Bốn đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó ngày 27 tháng 4 năm 2021, phát hiện có rất đông thanh niên điều khiển xe phân khối lớn nẹt bô.
Dàn hàng ngang chặn đường rồi phóng xe với tốc độ cao trên quốc lộ 61C.
Lực lượng chức năng tổ chức vây được 36 thanh niên chủ yếu từ 15 đến 20 tuổi.
Trong đó có Huỳnh Hữu Hoàng Anh, chú tại thành phố Cần Thơ, Huỳnh Trung Cương, Nguyễn Hữu Tuấn và Đặng Văn Giang.
Đều trú tại tỉnh Hậu Giang, cùng 37 xe mô tô hầu hết được độ lại.
Qua đấu tranh, các đối tượng thừa nhận có trực tiếp đua xe, mục đích là để xác định xe nào mạnh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.